Thông tin từ phòng công tác xã hội Bệnh viện Việt Đức cho biết, mới đây bệnh viện đã tiếp nhận bệnh nhân QHN 9 tuổi bị u sọ hầu tái phát nhiều lần.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân đã phẫu thuật lần thứ ba, hiện tại vẫn đang theo dõi tắc van và điều trị sau mổ.
Do căn bệnh phức tạp, khả năng bệnh nhân sẽ còn phải điều trị lâu dài.
Được biết hoàn cảnh gia đình bệnh nhi QHN khó khăn, bố mẹ N đều làm ruộng, thu nhập thấp, lặn lội từ huyện Chiêm Hóa, Tuyên Quang xuống Hà Nội.
Chị Ma Thị Chiên sinh năm 1987 nuôi hy vọng bệnh tình của con gái mình có khả năng cứu chữa được.
Thế nhưng đến nay, dù trải qua 3 lần phẫu thuật, sức khỏe của bé vẫn còn rất yếu, thậm chí con sắp phải đối diện với ca phẫu thuật lần thứ tư về căn bệnh u não.
Chị Chiên tâm sự, khi nhỏ N rất khỏe mạnh, chỉ thỉnh thoảng cảm vặt.
Mùa hè năm 2022, con mới hay kêu đau đầu, chóng mặt.
Gia đình đưa con đến bệnh viện tỉnh rồi chuyển lên bệnh viện Việt Đức.
Tại đây, qua chụp CT, bác sĩ chẩn đoán con có một khối u ở tuyến yên trong não.
Tuy khối u lành tính song dễ bị tái phát nhiều lần.
Cuối tháng 6 năm 2022, con được mổ lấy khối u ra, nhưng chỉ 6 tháng sau, khối u lại tiếp tục mọc lại ở sọ hầu.
Vậy là chưa đầy một năm, bé N đã phẫu thuật đến hai lần.
Về nhà ổn định được một thời gian ngắn.
Tới tháng 5 năm 2024, khối u có dấu hiệu tiếp tục phát triển nên gia đình đưa con đến nhập viện.
Để giữ tính mạng cho con, các bác sĩ tiến hành mổ dẫn lưu não do bị tắc ống thông não.
Những ngày nằm viện, đứa trẻ 19 tuổi phải gánh chịu những cơn đau buốt đến tê dại.
Nhất là khi tác dụng của thuốc giảm đau qua đi, con lại chìm vào khổ sở, thậm chí mất nhận thức.
Sau nhiều lần hội trần, bác sĩ dự kiến sẽ tiến hành mổ lần thứ tư để lấy khối u ra.
Con gái liên tiếp đối mặt với những ca mổ phức tạp, đồng nghĩa với gánh nặng chi phí ngày càng lớn.
Gia đình chị Chiên vốn sống dựa vào trồng lúa, thu nhập bấp bênh chỉ đủ ăn.
Ngoài N, vợ chồng chị còn một con trai mới học lớp 3, chưa thể tự chăm sóc bản thân.
Do trải qua nhiều lần mổ, đến nay việc đi lại của con trở nên khó khăn, vệ sinh cá nhân cần người hỗ trợ.
Những ngày ở bệnh viện, con liên tục nói muốn đi học, trở lại trường lớp với bạn bè, thầy cô, nhưng bệnh tình mãi chưa ổn định.
Khối u của con tuy lành tính nhưng ở vị trí sâu trong não nên việc tái đi tái lại ảnh hưởng lớn đến cuộc sống.
Cũng chẳng có phác đồ nào khác ngoài việc phẫu thuật, giờ vợ chồng tôi khổ tâm lắm vì con kêu đau mà chẳng làm được gì.
Theo các bác sĩ, u não là bệnh hay gặp trong các khoa như khoa nội thần kinh, khoa ngoại thần kinh, khoa ung biếu, khoa xạ trị.
Mỗi năm có 190.000 bệnh nhân u não nguyên phát mới xuất hiện, được chẩn đoán và điều trị tại Hoa Kỳ.
U não có thể điều trị được, nhiều loại u não được điều trị sớm, kịp thời, đúng phác đồ và bệnh nhân có thể sống, lao động và làm việc bình thường.
Điều trị u não có ba phương pháp chính gồm phẫu thuật, xạ trị và hóa trị.
Tùy từng trường hợp cụ thể, bác sĩ sẽ quyết định phương pháp điều trị nào hiệu quả nhất hoặc có khi phải phối hợp nhiều phương pháp với nhau.
Khối u não ở trẻ em khác với người lớn, thời gian sống thêm của trẻ em thường dài hơn và 69% trẻ em sẽ được cứu sống sau điều trị u não.
Thầy thuốc sẽ cân nhắc tới tác dụng phụ của phương pháp điều trị trước khi quyết định.
Phương pháp điều trị ít tác dụng phụ sẽ được ưu tiên.
Ưu não xuất hiện khi có tế bào bất thường hình thành bên trong não.
Khối u não có nhiều loại, trong số đó có những khối u ác tính và những khối u não lành tính.
Khối u não ác tính bắt nguồn từ não được gọi là ung thư não nguyên phát.
Còn khối u não do bệnh ung thư từ cơ quan khác của cơ thể phát triển lan rộng tới não được gọi là ung thư não thứ phát hay còn gọi là di căn não.
Tùy theo tuổi mắc bệnh, vị trí và tính chất mô bệnh học của u mà bệnh nhân có các biểu hiện khác nhau.
Các triệu chứng này thường xuất hiện khác nhau đối với mỗi người bệnh, tùy thuộc vào vị trí khối u, loại u, kích thước và tốc độ phát triển của nó.
Tỷ lệ mắc u tiên phát ở khoảng 2 ba trên 100.000 trẻ, nam nhiều hơn nữ.
Đây là bệnh nguy hiểm, đe dọa tính mạng của trẻ, do vậy cần được phát hiện sớm để điều trị kịp thời.
Các triệu chứng của khối u não phụ thuộc vào vị trí và kích thước của khối u.
Một số khối u gây tổn thương trực tiếp bằng cách xâm lấn mô não và một số khối u gây áp lực lên não xung quanh.
Đau đầu là một triệu chứng phổ biến của khối u não, đặc biệt là những cơn đau đầu tệ hơn vào buổi sáng khi thức dậy.
Xảy ra khi bạn đang ngủ, tồi tệ hơn khi ho, hát hơi hoặc tập thể dục.
Triệu chứng khác liên quan đến thần kinh, lú lẫn, co giật, đặc biệt ở người lớn, yếu một chi hoặc một phần của khuôn mặt.
Thay đổi trong hoạt động trí óc, mất trí nhớ, lú lẫn, khó viết hoặc đọc, giảm sự tỉnh táo.
Có thể bao gồm buồn ngủ và mất ý thức, khó nuốt, chóng mặt, run tay, mất thăng bằng.
Liên quan đến tiêu hóa, nôn mửa, mất kiểm soát bàng quang hoặc ruột.
Liên quan đến thị giác, nhìn mờ hoặc nhìn đôi, các vấn đề về mắt, chẳng hạn như sụp mí mắt.
Đồng tử không bằng nhau, chuyển động không kiểm soát được.
Liên quan đến thính giác, thay đổi khả năng nghe.
Liên quan đến khứu giác, thay đổi khứu giác.
Liên quan đến vị giác, thay đổi vị giác.
Các triệu chứng sau có thể xảy ra với khối u tuyến yên: tiết dịch núm vú hoặc chảy máu.
Thiếu kinh nguyệt ở phụ nữ, phát triển mô vú ở nam giới hoặc nữ hóa tuyến vú.
Nhạy cảm với nhiệt hoặc lạnh, tăng lượng lông trên cơ thể hoặc rậm lông.
Huyết áp thấp, béo phì, nhìn mờ.
Các biến chứng có thể gặp khi mắc bệnh u não.
Các khối u nguyên phát có thể là lành tính hoặc ung thư.
Mặc dù các khối u não lành tính có thể gây ra nhiều vấn đề nghiêm trọng.
Chúng không phải là ung thư, có nghĩa là chúng phát triển chậm và thường không lây lan sang các mô khác.
U não dạng này thường có viền quanh tế bào, được xác định rõ ràng hơn để dễ dàng loại bỏ bằng phẫu thuật.
Nếu các khối u não ác tính là ung thư.
Chúng phát triển nhanh chóng và có thể di căn đến các bộ phận khác của não hoặc hệ thần kinh trung ương.
Có thể gây ra các biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Nguyên nhân dẫn đến u não.
U não nguyên phát.
Khối u não nguyên phát bắt nguồn từ não, tế bào não, màng não, những tế bào thần kinh, các tuyến.
Chẳng hạn như tuyến yên của Tùng.
Ở người lớn, các loại u não phổ biến nhất là u thần kinh đệm và u màng não.
Có một số loại u não nguyên phát như.
Gliomas, những khối u này bắt đầu trong não hoặc tủy sống và bao gồm khối u tế bào hình sao.
U tuyến sinh dục, u nguyên bào thần kinh đệm, u tế bào nhỏ.
U màng não.
U màng não là khối u phát sinh từ màng bao quanh não và tủy sống, màng não.
Hầu hết các u màng não không phải là ung thư.
U thần kinh âm thanh.
Đây là những khối u lành tính phát triển trên các dây thần kinh kiểm soát sự cân bằng và thính giác.
Dẫn từ tai trong đến não.
U tuyến yên.
Đây là những khối u phát triển trong tuyến yên ở đáy não.
Những khối u này có ảnh hưởng đến các hormone tuyến yên và các tác động khắp cơ thể.
U nguyên bào tủy.
Những khối u não ung thư này phổ biến nhất ở trẻ em.
Mặc dù chúng có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi.
U nguyên bào tủy bắt đầu ở phần sau của não và có xu hướng lây lan qua dịch tủy sống.
Khối u tế bào mầm.
Các khối u tế bào mầm có thể phát triển trong thời thơ ấu, nơi tinh hoàn hoặc buồng trứng sẽ hình thành.
Nhưng đôi khi các khối u tế bào mầm sẽ ảnh hưởng đến các bộ phận khác của cơ thể, chẳng hạn như não.
U sọ não.
Những khối u hiếm gặp này bắt đầu gần tuyến yên của não.
Nơi tiết ra hormone kiểm soát nhiều chức năng của cơ thể.
Khi u sọ não phát triển chậm, nó có thể ảnh hưởng đến tuyến yên và các cấu trúc khác gần não.
U não thứ phát.
Các khối u não thứ phát chiếm phần lớn các bệnh ung thư não.
Chúng bắt đầu từ một bộ phận của cơ thể và lây lan hoặc di căn đến não như ung thư phổi.
Ung thư vú, ung thư thận, ung thư da.
Các khối u não thứ phát luôn ác tính.
Việc điều trị các khối u não phụ thuộc vào loại khối u, kích thước khối u, vị trí khối u, tình hình sức khỏe.
Phương pháp điều trị phổ biến nhất đối với khối u não ác tính là phẫu thuật.
Mục đích là loại bỏ càng nhiều ung thư càng tốt mà không gây tổn thương cho các bộ phận khỏe mạnh của não.
Thuật có thể kết hợp với các phương pháp điều trị khác, chẳng hạn như xạ trị và hóa trị, vật lý trị liệu, liệu pháp vận động và trị liệu ngôn ngữ có thể giúp phục hồi sau phẫu thuật thần kinh.
Những thói quen sinh hoạt có thể giúp bạn hạn chế diễn tiến của u não. Chế độ sinh hoạt.
Tuân thủ theo hướng dẫn của bác sĩ trong việc điều trị, duy trì lối sống tích cực, hạn chế sự căng thẳng.
Liên hệ ngay với bác sĩ khi có thể có những bất thường trong quá trình điều trị.
Thăm khám định kỳ để được theo dõi tình trạng sức khỏe, diễn tiến của bệnh.
Và để bác sĩ tìm hướng điều trị phù hợp trong thời gian tiếp theo nếu bệnh chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Bệnh nhân cần lạc quan, tâm lý có ảnh hưởng rất lớn đến điều trị.
Hãy nói chuyện với người đáng tin cậy, chia sẻ những thành viên trong gia đình.
Nuôi thú cưng hay đơn giản là đọc sách, làm bất cứ thứ gì khiến bạn cảm thấy thoải mái.
Chế độ dinh dưỡng, bổ sung đầy đủ dinh dưỡng và tham khảo bác sĩ về chế độ ăn uống phù hợp.
Phương pháp phòng ngừa u não hiệu quả.
U não thường không thể phòng ngừa được, cần phải kiểm tra sức khỏe định kỳ hoặc ngay khi có dấu hiệu bất thường xảy ra.
Để có thể chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Các bậc phụ huynh cần lưu ý những biểu hiện sau đây của trẻ.
Trẻ kêu đau đầu, buồn nôn, bước đi lúc nhanh, lúc chậm, loạng choạng.
Trẻ có thể nhìn không rõ hình dạng vật khi nhìn bị méo mó.
Tính tình trẻ trở nên trầm hoặc dữ dằn hay cáu bẳn.
Khi mắc bệnh, trẻ sẽ trở nên chậm lớn hoặc không tăng cân nặng, chiều cao.
Nếu trẻ đã đi học thì sa sút chất lượng học tập.
Nhiều bậc cha mẹ do không biết trẻ mắc bệnh lại cho rằng trẻ mải chơi nên mới dẫn đến kết quả học tập kém.
Trẻ bị biến dạng lời nói, bỗng nhiên trẻ nói ngọng, nói lắp, phát âm không như bình thường.
Trẻ có biểu hiện mệt mỏi hay ngủ gà gật.
Khi được phát hiện bệnh, phần lớn các trường hợp phải tiến hành phẫu thuật kết hợp với điều trị hóa chất và tia xạ.
Trong quá trình điều trị, trẻ phải được ăn uống đầy đủ dinh dưỡng, tránh những căng thẳng về thần kinh, tạo cho trẻ một môi trường lành mạnh, vui tươi.
Tuy nhiên, để điều trị u não, rất cần các bậc cha mẹ để ý đến các triệu chứng ở trẻ như đã khuyến cáo ở trên và đưa bé đến bệnh viện để phát hiện kịp thời.